Thành phố Hồ Chí Minh có hai cảng biển Hiệp Phước và Cát Lái với quy mô vô cùng hiện đại.
Thành phố đóng vai trò là trung tâm trung chuyển hàng hóa lớn nhất cả nước.
Do vậy, cần phải xây dựng trung tâm logistics quy mô lớn, đáp ứng nhu cầu phát triển quốc tế hiện nay.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trung tâm logistics sẽ là nơi tổng hợp các giao dịch lưu trữ hàng hóa.
Quản lý thông tin hàng hóa từ lúc sản xuất, nhập khẩu đến tay người tiêu dùng.
Theo quy hoạch từ nay đến năm 2030, các ngành chức năng sẽ phối hợp xây dựng trung tâm logistics.
Kết nối các vùng sản xuất lớn với cảng, tích hợp đầy đủ, khép kín các dịch vụ logistics.
Để tối ưu hóa chi phí, tăng năng lực cạnh tranh cho hàng hóa Việt Nam.
Các doanh nghiệp ngành logistics Việt Nam vẫn còn yếu thế hơn các nước trong khu vực.
Khi chủ yếu cung cấp các dịch vụ logistics nội địa.
Trong khi đó, chỉ có số ít đảm nhận dịch vụ logistics quốc tế khi làm đại lý cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Ngành logistics của Việt Nam đang xếp thứ 39 trên 160 nước trên thế giới.
Và mức phí logistics của chúng ta hiện cao hơn Thái Lan 6%, hơn Malaysia 12% và cao hơn 3 lần so với Singapore.
Chi phí logistics cao đã gián tiếp làm giảm sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam trên thị trường quốc tế.